Hiện nay đang vào mùa cao điểm ra khơi đánh bắt hải sản, nhưng hàng trăm ngư dân ở cảng cá Đông Tác.
Thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên thấp thỏm đứng ngồi không yên khi cửa biển Đà Diễn bị bồi lấp.
Khiến cho tàu cá của ngư dân ra vào rất khó khăn. Điều đáng nói là trước đây, tỉnh Phú Yên đã nhiều lần ra chủ trương.
Khơi thông cửa biển để tàu thuyền vươn khơi, nhưng việc nạo vét liên tục bị ngừng trệ, cản trở việc lưu thông của các tàu cá.
Đây là một trong nhiều tàu cá bị mắc cạn trong những ngày gần đây trên đường vào cảng cá Đông Tác bán hải sản.
Sau chuyến đánh bắt, tàu PI 92684 TS bị mắc cạn vào sáng ngày 29 tháng 5. Mặc dù chủ tàu cùng bà con ngư dân tìm đủ cách.
Đưa tàu cá vượt cạn trong nhiều giờ liền nhưng đều thất bại, buộc phải nằm chờ đợi thủy triều lên.
Rất là khó khăn bởi vì cái lòng lạch nó cạn, nó như ảnh hưởng như thực tế bây giờ đó. Tàu cá thì giờ còn nằm vẫn nằm dưới chưa bốc lên, thì cỡ cả đến ngày mai mới đưa bốc lên. Thì trên vấn đề này hết sức khó khăn cho bà con việc đánh bắt trong cái mùa vụ. Tình trạng này liên tục diễn ra những ngày gần đây, khiến bà con ngư dân gặp rất nhiều khó khăn. Trong khi đó, bên trong cảng cá Đông Tác còn hàng trăm tàu cá nằm bất động không thể ra khơi, dù đã chuẩn bị đầy đủ chi phí và nhân công lao động cho chuyến biển mới.

tàu cá này bị mắc cạn trong nhiều giờ liền đều thất bại buộc phải nằm chờ đều thất bại dù đã chuẩn bị đầy đủ chi phí và nhân công lao động cho chuyến biển mới